Đồng chí Trương Mỹ Hoa, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước.
Chủ tịch Quỹ học bổng Vừ A Dính, chủ nhiệm câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu.
Đã tới tỉnh An Giang để trao học bổng cho các học sinh nghèo có thành tích tốt trong học tập.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Mỹ Hoa nhấn mạnh đây là hoạt động nhằm kịp thời hỗ trợ.
Các em học sinh dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn, đạt thành tích cao trong học tập và rèn luyện.
Tạo động lực niềm tin vững chắc để các em tiếp tục nỗ lực học tập và sáng tạo.
Năm học này có 50 em của huyện Phú Tân và thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Được trao học bổng Vừ A Dính, mỗi suất học bổng trị giá 1 triệu đồng.